Thời khắc giao thừa đã cận kề và hiện tại thời tiết cả nước đang có những thay đổi.
Ở miền Bắc sau một ngày nắng ráo, lúc này mây cũng đã nhiều hơn, hơi ẩm trong không khí đang tăng dần.
Một số nơi còn lất phất mưa xuân, một đặc sản thời tiết gần như không thể thiếu mỗi dịp Tết đến xuân về.
Đặc biệt đối với thủ đô Hà Nội, trái tim của cả nước, lúc này cũng đang lất phất mưa xuân.
Nhiệt độ đêm nay sẽ giao động trong khoảng 18 độ, đủ để mọi người cảm thấy se se lạnh.
Nhưng vẫn cảm nhận được sự ấm áp của Tết đoàn viên.
Trong khi đó ở các tỉnh miền Trung, lúc này trời cũng đã chuyển mây nhiều hơn.
Nhưng lượng ẩm trong không khí ít hơn Bắc Bộ, vì thế không đủ để tạo ra những cơn mưa xuân.
Nhưng nó cũng mang tới cho miền Trung cảm giác mát mẻ, se se lạnh, tương đối dễ chịu.
Không có những cơn mưa lất phất như Hà Nội, ở thành phố Đà Nẵng trong đêm giao thừa.
Trời sẽ tạnh ráo và nhiệt độ ngoài trời phổ biến là 21 độ, gió đông bắc đến đông thổi nhẹ.
Còn với vùng đất phương Nam, không khí sôi động dường như cũng làm cho nền nhiệt cao hơn.
Cùng với tiết trời tạnh giáo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi hàng ngàn người đang tập trung ở đường Hoa Nguyễn Huệ để đón năm mới.
Thì lúc này trời không mưa, gió nhẹ và đến đêm thì nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng 24 độ, khá là mát mẻ.
Như vậy là thời tiết trên cả nước đều khá chiều lòng người và thuận lợi cho hoạt động vui chơi.
Ngắm pháo hoa đón giao thừa.